Từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Trong thời gian tới thì Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail com và bạn đọc ng@nhandan.org.vn.
Thế nhưng sau dịp Tết Nguyên đán vừa qua, nhiều điểm khai thác cát lậu đã hoạt động trở lại bất chấp sự truy cản của các lực lượng chức năng.
Gây ảnh hưởng đến đời sống dân sinh của người dân ven sông, đồng thời cho thấy cuộc chiến chống cát tặc chưa phải là đã chấm dứt.
Đây là một đoạn sông Mã, đoạn chảy qua địa phận huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Do bị sạt lở mạnh nên mọi hoạt động khai thác cát tại đoạn sông này đã bị nghiêm cấm từ năm 2009.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của người dân và chính quyền địa phương nơi đây, thì gần đây tình trạng hút cát trái phép vẫn đã và đang diễn ra cả ngày lẫn đêm. Thuyền có bữa ở đây, ngay đây là 4 cái 5 cái luôn này, ngay cổng nhà tôi đây mà bây tôi ra bấm đèn cũng chỉ biết là giữa thì chứ cũng không biết bàn giang được, lội thì không lội được. Là dân này ra cả làng ra mà không bàn giang được nữa. Thỉnh thoảng người ta là cứ không có ai để ý nhà chính quyền hay là các nó là lơ lãng nên là tiếp tục là.
Lấy cát, người ta lại tập kết cát rồi cát lại chở đi nơi chỗ khác. Đại diện xã Yên Thọ cho biết, hiện trên địa bàn xã không có đơn vị nào được cấp quyền khai thác mỏ cát.
Tuy nhiên, do vẫn tồn tại những bãi tập kết nên rất khó cho địa phương trong công tác quản lý các tàu thuyền lưu thông qua đây.
Tại thời điểm mà tàu thuyền nó đi về rồi mắc cạn ở các cái khu vực ngang.
Địa bàn Yên Thọ đấy thì xảy ra cái tình trạng là hoặc là hút cát ở trong thuyền ra để cho lưu thông đi.
Hoặc là lợi dụng cái việc mà hút cát ra hút cát vào.
Cái này là đúng là chúng tôi rất khó khăn trong cái công tác quản lý về cái khai thác cát này.
Theo hạt quản lý đê điều huyện Yên Định thì hoạt động khai thác cát trái phép không đúng vị trí cấp mỏ trên địa bàn thời gian qua có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Điều này đã gây ảnh hưởng về thay đổi dòng chảy và làm sạt sụt.
Một số đoạn tuyến đê trên địa bàn.
Trong cái công tác quản lý bảo vệ đê thì cái công tác khai thác cát nó ảnh hưởng rất nhiều đến cái dòng chảy.
Thì cái chức năng của chúng tôi thì lại không có chức năng đi gọi là đi xuống để bắt thuyền.
Thứ nhất là không được phép, cái thứ hai là không có phương tiện.
Mà khi chúng tôi mà thấy nó ảnh hưởng nhiều hay là nó hút không đúng cái vị trí theo quy định.
Thì chúng tôi điện trực tiếp cho trưởng phòng tài nguyên môi trường.
Là cái đơn vị mà được Ủy ban nhân dân huyện giao cái nhiệm vụ quản lý về cái khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Còn đây là bờ sông Thạch Hãn đoạn qua xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Khu vực này đã và đang bị sạt lở nghiêm trọng, gây mất đất ở, đất sản xuất của hàng chục hộ dân với hàng trăm nhân khẩu.
Mặc dù đã được chính phủ hỗ trợ hàng chục tỷ đồng để xây dựng bờ kè chống sạt lở bờ sông Thạch Hãn.
Nhưng việc khai thác cát sỏi tại khu vực này đang ảnh hưởng trực tiếp đến công trình này.
Những tàu công suất lớn vẫn hoạt động hút cát sỏi trên sông Thạch Hãn đoạn qua thôn Như Lệ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị.
Theo người dân địa phương, khai thác cát đã gây sạt lở nghiêm trọng bờ sông Thạch Hãn, làm mất đất ở, đất sản xuất.
Những dãy tre, cây cối được trồng để chống sạt lở bờ sông Thạch Hãn giờ đang dần biến mất.
Nói chung khi chưa khai thác cát sạn là nói chung là chưa sạt lở. Đó.
Mà từ cái ngày mà bắt đầu khai thác cát sạn ở bên bờ sông là bên sạt lở nhiều.
Coi như là bờ đấy là ra thổ ngoài bụi tre ngoài thế.
Ờ, mà gì ở đây là 26, 27 năm rồi.
Đó, hồi xưa là ở ngoài đó mà trong còn vô thấu đến đây là đủ biết rồi thế nào.
Nghiêm trọng hơn là nhà ở và các công trình của người dân đã không còn đường lùi.
Vì bị mắc kẹt giữa đường chính và bờ sông Thạch Hãn đang sạt lở.
Người dân địa phương cho biết hiện nay họ đang phải sống trong tình cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Cuộc sống dân bị đảo lộn.
Theo Ủy ban nhân dân xã Hải Lệ, công tác di rời dân ra khỏi vùng nguy hiểm đang được tiến hành.
Báo cáo các anh, hiện tại trên cái tuyến đường này còn có gần 60 hộ dân.
Là đang sống trên cái bờ mà chuẩn bị sạt lở thế này.
Thì chủ trương của tỉnh cũng đã là có và cũng đã đang tiến hành là.
Cái dự án di dời dân khẩn cấp ở bằng Khe Trâm.
Và hiện nay công tác giải phóng mặt bằng cũng đã xong và công ty cũng đang tiến hành.
Là san lấp mặt bằng.
Chuẩn bị là di dời các hộ dân vào.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, tỉnh đã có định hướng phân bổ khoảng 14 tỷ đồng.
Do Trung ương hỗ trợ để đầu tư xây dựng kè chống sạt lở bờ sông Thạch Hãn.
Qua xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị.
Thế nhưng, cũng chính tỉnh Quảng Trị cũng đã ban hành quyết định chấp thuận.
Cho một số đơn vị khai thác cát sỏi lòng sông Thạch Hãn làm vật liệu xây dựng thông thường.
Tại xã Hải Lệ.
Dự án này hoạt động trong 3 năm, công suất là khoảng 20.000 mét khối cát sỏi một năm. Chứ đề nghị việc khai thác cát sạn này là cô đề nghị là có gì ngăn cấm đừng cho khai thác để ảnh hưởng đến là lâu dài với đời con cháu sau này, ảnh hưởng đến cái lạp sáp vào bờ sông là vạc vào trong đường đường chín này luôn. Các cái dãy mà ở ven sông này là đều ai họ sợ hết đó, chứ họ đề nghị lên là làm rằng là không.
Như vậy, sau một thời gian im hơi lặng tiếng, tình hình khai thác cát trái phép trên các tuyến sông.
Lại đang diễn biến phức tạp.
Nhiều điểm khai thác cát lậu đang hoạt động trở lại bất chấp sự truy cản của các lực lượng chức năng.
Gây ảnh hưởng đến đời sống dân sinh của người dân ven sông.
Đồng thời cho thấy cuộc chiến chống cát tặc chưa phải đã chấm dứt.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được hộp thư truyền hình đề cập đến trong các chương trình tiếp sau.